Những cái sự bất thường từ môi trường thì có khiến cho bệnh trĩ có thể có khả năng tái phát hoặc là trở nặng hay không ạ?
Vâng, xin mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Long.
Vâng, chúng ta biết rằng thời tiết nắng nóng thì nó cũng làm cho cơ thể chúng ta mất nhiều nước hơn.
Nhất là những cái người mà phải lao động ngoài trời chẳng hạn.
Thì chính cái vấn đề mất nước mà chúng ta lại không bù đủ nước.
Thì chính nó cũng gia tăng táo bón và làm cho cái bệnh trĩ nó càng càng xuất hiện nặng hơn.
Rồi ngay cả thời tiết nắng nóng thì chúng ta mệt mỏi quá.
Nhiều người cũng mệt và tổng cái khẩu phần ăn trong ngày của chúng ta cũng ít hơn so với những hôm trời mát.
Ví dụ chúng ta cũng ăn đơn giản hơn hay là chúng ta cũng thiếu rau xanh quả chín.
Thì nó cũng góp phần cho cái bệnh trĩ nó gia tăng nhiều hơn. Vâng.
Rồi chúng ta nắng quá chúng ta cũng ít vận động, cũng chả đi tập thể dục được. Bởi
Vì trời, ví dụ như là thời tiết Hà Nội mà trời nóng đến tận nửa đêm thì con đường nó vẫn nóng.
Thì cũng chúng ta cũng ngại đi tập thể dục, đúng không?
Như vậy là yếu tố thời tiết nó không phải là một cái nguyên nhân trực tiếp mà nó là gián tiếp.
Nó là yếu tố nguy cơ.
Thực ra này này, không những nóng quá mà lạnh quá nó cũng bị.
Cũng như là chị Lâm vừa chia sẻ.
Tức là gì? Đây là một yếu tố nguy cơ nó gián tiếp, nó tác động đến.
Đấy, ví dụ như chú chị như là Mỹ.
chúng ta giảm lượng nước này
Chúng ta giảm lượng nước này.
Rồi Giảm khẩu phần.
rồi chúng ta giảm hoạt động này
Và đặc biệt là gì? Chính vì vậy trong khi trong lâm sàng thì là gì?
Chúng tôi thường gặp những cái đợt trĩ cấp.
Cụ thể đây trợ cấp là gì?
Tức là thì nó gây lên tắc mạch.
Rồi nó gây nên những cái đợt chảy máu.
Đấy là bạn.
Và không những nóng quá.
Được chưa? Thời tiết lạnh quá nó cũng bị. Vâng.
Cho nên là yếu tố thời tiết.
Đặc biệt trong chúng ta nhấn mạnh đây là gì?
Là vấn đề nhiệt độ.
Cũng dễ gặp những cái biến chứng do trĩ.
Tức là ở đây là gì?
Chúng ta hiểu đây là gì?
Ở người mắc trĩ rồi.
Sẽ dẫn đến những tình trạng biến chứng của trĩ.
Như là tắc mạch trĩ nếu chúng ta không điều trị.
Có thể dẫn đến hoại tử, chảy máu.
Hay là những đợt chảy máu cấp.
Đặc biệt thứ hai là gì?
Ở những người lành.
Thực ra cũng phải nói một cái khái niệm rất mới hiện nay.
Chúng muốn chia sẻ với Mỹ Linh và chị Lâm là.
Các bạn là gì?
Bản thân chúng ta sinh ra ai cũng có những cái đám rối trĩ rồi.
Nhưng nó là bình thường.
Đấy, như bản thân như bác sĩ Cường đây cũng là đang có rồi.
Phải là bệnh. Vậy khi nào là bệnh?
Khi nó bị tổn thương, nó gây chảy máu.
Nó gây đau, nó gây xa ra ngoài.
Thì lúc đó mới là bệnh.
Thì chính thay đổi nhiệt độ.
Đấy, nóng quá hay lạnh quá.
Thì cũng là những yếu tố làm gì?
Nó làm cho khởi phát.
Nó làm cho chuyển từ trạng thái bình thường.
Đấy, chuyển sang trạng thái bất thường.
Đó là trạm cai vậy.
Vâng ạ, vậy.